Từ đầu năm đến nay, thành phố Đà Nẵng đã hỗ trợ gần 22 tỷ đồng giúp ngư dân đóng mới 54 tàu cá.
Cũng như hỗ trợ nhiên liệu, bảo hiểm thân tàu, bảo hiểm thuyền viên cho gần 600 lượt tàu cá với tổng số tiền gần 100 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, thành phố còn hỗ trợ bảo hiểm theo Nghị định 67 cho hơn 1.000 thuyền viên nhằm giúp ngư dân vươn khơi bám biển.
Nhờ đó, ước tính năm 2019, sản lượng khai thác hải sản của ngư dân Đà Nẵng đạt khoảng 37.600 tấn, tăng gần 4%.
Dự kiến từ nay đến năm 2025 sẽ có khoảng 700 tàu cá được hỗ trợ kinh phí mua bảo hiểm thân tàu với tổng kinh phí gần 65 tỷ đồng.
Hỗ trợ 550 tàu lắp đặt thiết bị giám sát hành trình, hỗ trợ nhiều tàu cá khác mua máy móc, lắp đặt thiết bị bảo quản sản phẩm.